Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, mưa lũ kèm dông lốc xảy ra từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 9 đã gây thiệt hại nghiêm trọng về nhà cửa, hoa màu, thậm chí là cả giao thông tại nhiều địa phương.
Tại tỉnh Hà Giang, theo thống kê ban đầu, tại thị trấn Mèo Vạc, huyện Mèo Vạc, mưa to trong nhiều giờ khiến 100 ngôi nhà của người dân và công sở bị ngập cục bộ, nhiều diện tích cây màu, hoa màu bị thiệt hại, nước lũ đã cuốn trôi nhiều tài sản của người dân.
Nhiều tuyến đường từ trung tâm huyện Mèo Vạc đến các địa bàn khác bị sạt lở nghiêm trọng, hàng trăm mét khối đất đá tràn xuống đường khiến giao thông đi lại rất khó khăn.
Còn tại tỉnh Yên Bái, tính đến 18 giờ ngày 12 tháng 9, mưa rông đã làm 13 hộ bị sạt lở đất vào nhà.
Ngoài ra có gần 170 ha lúa, ngô và rau màu, khoảng 2,7 ha ao cá bị thiệt hại, 2 con trâu, 15 con lợn và 4.177 con gia cầm bị lũ cuốn trôi, 11 cầu bị hư hỏng, hàng trăm mét đường giao thông nông thôn bị sạt, hàng chục mét kênh mương bị vùi lấp, 3 cột điện và cột dây viễn thông bị đổ.
Tại xã An Phú Thuận, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, cơn mưa lớn kéo dài hơn 1 giờ kèm theo dông lốc xảy ra vào tối ngày 11 tháng 9 đã làm gãy đổ nhiều cây cối, một căn nhà bị sập hoàn toàn.
Căn nhà bị tốc mái, rất may là không có thiệt hại về người, nhưng thiệt hại về tài sản ước tính khoảng hơn 800 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Tuyên Quang, mưa lũ đã làm ngập 15 ha lúa, 12 ha ngô, làm sạt lở một điểm đường liên xã thôn 54, xã Hà Lang, huyện Chiêm Hóa.
Tại tỉnh Gia Lai, trận mưa lốc ngày 9 tháng 9 đã làm hư hỏng và tốc mái 18 căn nhà, ước thiệt hại khoảng 42 triệu đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện tổ chức thăm hỏi, động viên người dân bị thiệt hại nặng nề, xác định mức độ thiệt hại, hỗ trợ các hộ dân khôi phục sản xuất, bảo đảm ổn định đời sống của nhân dân.